Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn, bão số 4 đã suy yếu thành áp thấp nhiệt đới.
Vào hồi 7 giờ ngày hôm nay 17 tháng 8, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở vào khoảng 19,8 độ Vĩ Bắc, 105,5 độ Kinh Đông.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6, giật cấp 7.
Do ảnh hưởng của hoàn lưu bão số 4 ở ven biển các tỉnh từ Thái Bình đến Thanh Hóa có gió mạnh cấp 6, giật cấp 7.
Tại Văn Lý, Nam Định có gió mạnh cấp 7, giật cấp 8, Sầm Sơn, Thanh Hóa có gió mạnh cấp 6, giật cấp 8.
Trong ngày hôm qua 16 tháng 8 đến sáng nay, ở Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ đã có mưa vừa mưa to với tổng lượng mưa phổ biến từ 50 đến 150 mm.
Dự báo trong 24 giờ tới, áp thấp nhiệt đới di chuyển theo hướng Tây, mỗi giờ đi được khoảng 10 km, đi sâu vào đất liền.
Sau đó suy yếu dần thành một vùng áp thấp trên khu vực Thượng Lào.
Trong sáng nay ở các tỉnh từ Thái Bình đến Thanh Hóa vẫn còn có gió cấp 5, có nơi cấp 6, giật cấp 7.